hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khoảng 5 giờ sáng nay ngày 21 tháng 6, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua huyện Krông Búk.
Một tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã dừng kiểm tra xe khách chạy tuyến Thanh Hóa đi Lâm Đồng.
Do tài xế Vi Văn Báo, 27 tuổi, chú huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa điều khiển, phát hiện trên xe tàng trữ một bánh heroin và 30 viên ma túy hồng phiến.
Đấu tranh nhanh, công an đã làm rõ số ma túy trên là của Phàng A Lữ.
Tại cơ quan điều tra, Lữ khai nhận ngày 16 tháng 6, Lữ về quê thăm mẹ vợ ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Khi Lữ đang trích ma túy ở nhà mẹ vợ thì có một người phụ nữ không rõ nhân thân lai lịch đến hỏi chuyện làm quen và bán cho Lữ số ma túy trên với giá là 30 triệu đồng.
Đến ngày 20 tháng 6, Lữ cho ma túy vào túi hành lý rồi đón xe khách về lại tỉnh Đắk Nông để sử dụng.
Được biết, Lữ từng có một tiền án 6 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích và đã nghiện ma túy từ 10 năm nay.
Không có nghề nghiệp, cũng không làm nương rẫy, trong khi chồng bị bắt vì liên quan đến ma túy, thêm vào đó lại nuôi ba con nhỏ.
Thế nhưng Hờ Y Lầu sinh năm 1990, trú tại bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, lại có cuộc sống chi tiêu rất thoải mái.
Từ những bất minh về tài chính và thời gian hoạt động, Hờ Y Lầu đã bị trinh sát công an huyện Kỳ Sơn bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 19 tháng 6, công an huyện Kỳ Sơn bắt quả tang đối tượng Hờ Y Lầu đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua khám xét thu giữ trong người đối tượng 4 gói ni lông màu xanh chứa 800 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lầu khai nhận cấu kết với các đối tượng cộng cán trong và ngoài huyện, mua bán vận chuyển ma túy từ Lào về nội địa để tiêu thụ, thu lời bất chính.
Để qua mắt lực lượng chức năng, sau khi trực tiếp lấy hàng từ Lào về, Lầu thường cất giấu ma túy ở mái chuồng bò, chuồng gà hoặc trong bìa rừng được đánh dấu ký hiệu riêng.
Đối tượng cũng thường xuyên thay đổi địa điểm giao dịch, lúc thì trên đồi, trong rừng sâu hay ngay tại nhà riêng.
Tại Cà Mau vào khoảng 2 giờ sáng nay 21 tháng 6, hàng chục đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Kết hợp cùng với đội cảnh sát quản lý hành.
Chính về trật tự xã hội, cảnh sát hình sự thuộc công an thành phố Cà Mau và phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Cà Mau bắt quả tang khi đang bất ngờ đột kích vào cơ sở kinh doanh karaoke Đào Sơn thuộc địa bàn khóm 5, phường 5, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, qua kiểm tra tại ba phòng karaoke, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ hai bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Dĩa còn dính chất bột màu trắng, một bình xì da, ba tờ tiền cuộn tròn dùng để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, trong số 20 đối tượng thì có 15 đối tượng dương tính với chất ma túy, trong đó có cả nữ.
Được biết khi đến giờ quy định, các đối tượng để vào trong cơ sở phải có hẹn trước, đồng thời khi vào bên trong thì khóa cửa, tắt đèn tầng dưới.
Lực lượng đã lập biên bản, đồng thời mời các đối tượng về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý.
Vào sáng ngày hôm nay tại phiên tòa xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Ngô Văn Nguyên, sinh năm 1989.
Trú tại xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 10 năm 2018, Ngô Văn Nguyên cùng với Lê Văn Tùng, Huỳnh Văn Tuấn Kiệt, Ngô Văn Lực.
Và một số người bạn tổ chức uống bia tại nhà Lực ở ấp Long Hòa, xã Long Giang, huyện Chợ Mới.
Thì xảy ra mâu thuẫn đánh nhau. Hậu quả là Tùng đã chết trên đường đưa đến bệnh viện, còn Nguyên điều trị đến ngày 15 tháng 10 xuất viện.
Đến ngày 18 tháng 10, Nguyên bị khởi tố điều tra. Trong quá trình điều tra, gia đình Nguyên đã bồi thường 50 triệu đồng cho gia đình Tùng nhằm khắc phục hậu quả.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường số tiền trên 170 triệu đồng.
Cho đại diện hợp pháp của người bị hại và cấp dưỡng nuôi con bị hại đến tuổi trưởng thành.
Quy định của pháp luật.
Ba đối tượng gồm Gín Lỉ Vòng, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, Trần Thanh Đại và Trần Thị Thúy An.
Cùng chú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, vừa bị công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 2 tháng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào lúc 15 h 30 phút ngày 19 tháng 5, chị Lê Thị Kim Huệ là quản lý quán karaoke tại phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện có nhóm đối tượng đánh nhau và đập phá làm hư hỏng nhiều tài sản trong quán nên trình báo công an.
Tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an phường 8 phân công hai đồng chí công an phường đến để giải quyết.
Trong khi lực lượng công an lập biên bản vụ việc, mời Vòng, Đại, Thúy An về cơ quan làm việc.
Các đối tượng không chấp hành, xô đẩy, dùng gạch chống trả gây thương tích cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Lực lượng công an đã khống chế bắt giữ Vòng, riêng Đại, Thúy An bỏ chạy khỏi hiện trường và sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Được biết đối tượng Gín Lý Vòng có một tiền án về tội cướp tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù vào tháng 9 năm 2018, nay lại tiếp tục phạm tội.
Một trường hợp khác tại Bình Định, đối tượng Nguyễn Đình Nguyên là sinh viên nhưng lại không chịu học hành mà lại ăn chơi dính vào cá độ bóng đá.
Khi hết tiền thì cướp tài sản.
Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa xét xử vụ án cướp giật tài sản.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đình Nguyên bản án 3 năm tù giam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến ngày 24 tháng 8 năm 2000.
Nguyễn Đình Nguyên sử dụng mô tô làm phương tiện cướp giật tài sản của những người đang tham gia giao thông.
Trên các tuyến đường ở nội thành Quy Nhơn, chủ yếu nhằm vào các thiếu nữ.
Trừ một số vụ không thành do người bị hại phát hiện, tránh né hoặc tài sản bị rơi xuống đường.
Tổng cộng bị cáo đã thực hiện chót lọt 4 vụ cướp túi xách, điện thoại, tổng thiệt hại.

Thưa quý vị, sau cuộc điện thoại đe dọa của những người tự nhận là cán bộ của cơ quan công an.
Hai người dân ở thành phố Nha Trang đã bị lừa mất hàng tỷ đồng một cách rất dễ dàng.
Câu chuyện của những nạn nhân này một lần nữa cho thấy dù thủ đoạn của tội phạm không mới.
Dù đã được các cơ quan chức năng nhiều lần cảnh báo, song sự chủ quan trong phòng ngừa tội phạm.
Sự thiếu hiểu biết không cặn kẽ về quy trình làm việc của các cơ quan bảo vệ pháp luật của một bộ phận người dân.
Vẫn là điểm yếu để tội phạm lợi dụng.
Ngoài 70 tuổi, người đàn ông này ở phường Phước Hải, thành phố Nha Trang đã mất hết 1,4 tỷ đồng gom góp được.
Chỉ sau một cuộc điện thoại đe dọa của một người lạ.
Giờ ngày bốn tháng 6, ông nhận được một cuộc gọi từ đầu số +84 của một người tự xưng là trung tá công an.
Nói tài khoản của ông ở ngân hàng có liên quan đến một vụ án ma túy.
Đối tượng yêu cầu ông không nói với ai.
Không được cúp máy. Khi ông thực hiện yêu cầu này, trong vòng hơn 3 giờ, đối tượng tiếp tục dùng nhiều chiêu đe dọa.
Yêu cầu ông muốn chứng minh vô tội phải chuyển toàn bộ tiền vào một tài khoản do các đối tượng định sẵn để xác minh.
Do lo sợ, ông răm rắp làm theo các yêu cầu của đối tượng.
Giờ mấy ta nó biểu là coi như chú mang tiền đây và chúng tôi cử trinh sát theo dõi chú đi từ đây ra tới ngân hàng để làm việc, chú không có ngại.
Ếch.
Tiền của chú mang đây không bị mất đâu.
Mà sợ đề nghị chú này đưa vào để giám định xong khoảng nửa tiếng sau là chúng tôi hoàn trả lại tiền cho chú.
Coi như tôi ra là tôi thấy chuyển xong hỏi không liên lạc được. Lúc đó chạy vào.
Chạy vào thì ngân hàng nó rút hết rồi, có 4 phút à.
Với một kịch bản tương tự, chỉ trong vòng 2 ngày đầu tháng 6 ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đã có hai nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt hơn 2,5 tỷ đồng.
Nạn nhân thường là người lớn.
Tuổi nhận cuộc gọi vào thời điểm mà con cháu người thân đều đi làm.
Nên khi bị các đối tượng đe dọa, họ không chia sẻ được với ai.
Dễ dàng bị đối tượng áp đặt về mặt tư tưởng rồi làm theo mọi yêu cầu của các đối tượng.
Chỉ đến khi gửi tiền xong, điện lại cho đối tượng thì mới biết mình bị lừa.
Theo Bộ luật Tố tụng hình sự thì việc mời người bị hại hoặc là người có liên quan đến vụ án.
Thì đều phải có giấy mời bằng hình thức bằng văn bản.
Chứ không có được làm việc.
Qua điện thoại. Do đó là bà con cũng nên nâng cao tinh thần cảnh giác đối với những trường hợp này.
Yêu cầu người ta là phải có văn bản mời lên làm việc và trụ sở địa chỉ như thế nào.
Cụ thể, nếu mà không những cái trường hợp mà các đối tượng mà né tránh.
Thì đề nghị bà con cũng lên trình báo với cơ quan điều tra.
Để cơ quan điều tra có cái phương pháp, điều kiện để đấu tranh phòng ngừa.
Theo cơ quan công an, thủ đoạn cũng như kịch bản mà các đối tượng dựng lên rất tinh vi.
Chúng thường dùng điện thoại internet điện cho các số điện thoại đã nắm được.
Một khi nạn nhân đã bị khống chế tư tưởng, các đối tượng sẽ dẫn dụ theo nhiều tình huống.
Làm nạn nhân tin là thật và sau đó sẽ thực hiện mọi yêu cầu của các đối tượng.
Điều người dân cần nắm rõ là cơ quan công an khi làm việc với đương sự.
Đều phải gửi giấy mời hoặc giấy triệu tập theo quy định.
Cơ quan công an không có tài khoản mang tên cá nhân.
Và cũng không bao giờ yêu cầu đương sự phải chuyển tiền để chứng minh mình vô tội. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Cũng liên quan đến tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Mùa Thị Pàng sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Huy Páo.
Xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lảo Thị Sẩy, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ.
Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 2 cm sau mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.